Trong khi tại huyện Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang, các hộ trồng vải đang lo lắng trước tình trạng cây vải ra lộc nhiều bởi ảnh hưởng của thời tiết.
Thì tại vùng vải sớm xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên, tỷ lệ ra hoa vẫn đạt đến hơn 80%.
Tuy thời tiết năm nay bất lợi, song vải sớm Tân Yên không bị ảnh hưởng nhiều trong giai đoạn ra hoa và đậu quả.
Một trong những biện pháp được các hộ trồng vải tại đây áp dụng đó là làm chủ kỹ thuật ra hoa.
Gia đình ông Trần Đình Long ở thôn Lân Thịnh, xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên có trên 500 gốc vải sớm với diện tích hơn 1,5 hectare được chăm sóc theo quy trình VietGAP.
Ngay sau khi vụ vải kết thúc, ông Long đã thực hiện nghiêm quy trình chăm bón, đáp ứng đủ nước tưới, phòng trừ sâu bệnh.
Xác định rõ thời điểm quan trọng nhất là ra hoa và đậu quả.
Chính vì vậy gia đình thực hiện việc khoanh gốc vải nhằm hạn chế cây ra nhánh và lộc.
Cái thời điểm năm nay thì thời tiết nó có nóng.
Nó không lạnh.

Cây vải năm nay mà mình tức là khoanh vào đúng thời điểm, mình dùng thuốc phân hóa của cái mầm hoa để mình phun kết hợp vào với lại cái khoa học kỹ thuật để cho nó phân tách, có thời gian ngủ lâu, cái ngủ.
Cái thời gian nó ngủ lâu thì cái mầm hoa nuôi dưỡng sau khi nó đúng cái tiết của nó thì nó ra hoa đúng đồng loạt.
Nó không bị lẫn lọc.
Bằng kinh nghiệm trồng vải nhiều năm, cộng với việc áp dụng kỹ thuật khoanh gốc đúng thời điểm.
Nên năm nay dù thời tiết ấm, ít mưa hơn.
So với trước, nhưng diện tích vải của gia đình ông Long tỷ lệ ra hoa vẫn đạt 100%.
100%. Cái thời tiết năm nay thì nó rất khắc nghiệt.
Thế nên là riêng ở nhà thì nói chung là mình làm về cái kỹ thuật và khoa học thì có nghĩa là đòi vải nhà mình nó ra gọi là gần như một.
Năm nay do thời tiết ít mưa, có nắng ấm kéo dài đã ảnh hưởng lớn đến tỷ lệ ra hoa của cây vải.
Thời điểm này vải sớm Tân Yên đang trong giai đoạn ra hoa lần hai.
Hiện tại cây vải sớm Phúc Hòa chưa bị ảnh hưởng nhiều bởi thời tiết.
Tỷ lệ ra hoa đạt trên.
Điều kiện thời tiết nó ảnh hưởng như vậy cho nên là chúng tôi cũng có những cái công văn cũng như là những cái buổi tập huấn hướng dẫn kỹ thuật đối với bà con nhân dân.
Ngay từ khi mà đầu tháng 10, cuối tháng 10 để khoanh hãm đối với cây vải.
Tỷ lệ ra hoa của chúng tôi trên địa bàn xã đạt được tầm.
Thì lại ra được hoa.
Thế còn cái tỷ lệ đậu quả thì tới đây nó còn phụ thuộc vào điều kiện thời tiết rất là nhiều.
huyện tân yên có gần một một trăm hai mươi
1.100 hectare diện tích trồng vải sớm, tập trung chủ yếu ở xã Phúc Hòa.
Năm nay do điều kiện thời tiết ít mưa, nắng ấm kéo dài, thời điểm ra hoa lần hai đạt trên 80%.
Do làm chủ khoa học kỹ thuật nên nhiều hộ gia đình diện tích trồng vải có tỷ lệ hoa đạt 100%.